Cây sắn là một trong những loại cây trồng chủ lực đem lại giá trị kinh tế cao cho bà con nông dân tỉnh Tây Ninh.
Tuy nhiên trong vài năm trở lại đây thì giá sắn không ổn định đã khiến cho người trồng sắn gặp nhiều khó khăn.
Với diện tích trồng sắn lên tới khoảng 60 hectare, tỉnh Tây Ninh đã xác định đây là loại cây trồng chủ lực của tỉnh.
Vì vậy, các địa phương trong tỉnh đã có những chính sách hỗ trợ giúp bà con nông dân áp dụng cơ giới hóa vào sản xuất.
Điều này đã góp phần giảm thiểu được công sức lao động, chi phí đầu vào, giúp tăng năng suất, phát triển kinh tế cho bà con nông dân. Như khi mình trồng mì mà đến vụ thì nhân công rất là khó, nhân công rất là khó và cái giá cả thuê nhân công đắt đỏ hơn bình thường. Bên cạnh đó là không những là giá cả đắt đỏ mà mình còn phụ thuộc vào nhân công nữa. Nên khi là áp dụng cơ giới hóa là bà con rất là nhiệt tình ủng hộ. Khi áp dụng cơ giới hóa, một mẫu mì như vậy chỉ mất hết khoảng 2 triệu thôi, 2 triệu đó. Còn khi mà mình trồng thường như bà con áp dụng trước đây trồng truyền thống thì phải mất đến 3,5 triệu đến 4 triệu. Việc áp dụng.
Cơ giới hóa vào sản xuất đã giải phóng được sức lao động, tiết kiệm chi phí, thời gian sản xuất, đồng bộ hóa được chất lượng sản phẩm nông sản, góp phần tăng thu nhập trên cùng một đơn vị diện tích canh tác.
Tuy nhiên trong vài năm trở lại đây, giá sắn liên tục bấp bênh, vì vậy đầu ra cho loại cây trồng này là điều mà người nông dân luôn trăn trở cần được tháo gỡ.
Cái đầu ra nhà máy rất là khó khăn vậy. Bởi vì nếu mà nhiều thì nhà máy mình tụt giá và chữ bột rất là khó. Còn bình thường thì dễ, còn khi ào ạt dỗ ồ ạt thì rất là khó đầu ra.
Nhà nước do xem xét lợi dùm cho các cái nhà máy chạy cho điều độ lại cho nông dân khi tôi ra nó đỡ ép buộc.
Khi ra khi đậu chờ tài lâu lắm mà điểm lên thì rớt, còn khi mà ít người thì nhà máy rất là chuộng.
Với việc đưa cơ giới hóa vào việc trồng cây mì đã giúp giảm công lao động và giúp giảm chi phí cho bà con.
Tuy nhiên, vấn đề người nông dân lo lắng nhất hiện nay đó là vấn đề đầu ra cho sản phẩm cây mì sao cho ổn định.
Bởi hiện nay vẫn còn hiện tượng khi cây mì vào chính vụ thì giá rớt xuống thấp và khi hết vụ thì lại giá được đẩy lên cao.
Vấn đề đầu ra sản phẩm cần được sự quan tâm tháo gỡ của các cấp chính quyền.
Đặc biệt là sự vào cuộc của các nhà máy để làm sao người nông dân yên tâm với cây trồng chủ lực này.